Tiếp đó nhằm triển khai cho kế hoạch truyền COVID-19 từ bệnh nhóm A sang nhóm B.
khi có chỉ đạo chính thức của Bộ Y tế.
Mới đây Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tập trung thực hiện trong quý 2.
Là tiếp tục đảm bảo thích ứng, an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tp hcm phòng chống dịch theo phương thức quản lý rủi ro.
Chuyển từ mục tiêu kiểm soát số ca mắc sang kiểm soát số ca nhập viện.
Có nguy cơ cao, rất cao và tử vong.
Đặc biệt, chuẩn bị kế hoạch chuyển đổi phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Từ nhóm A sang nhóm B khi có chỉ đạo chính thức của Bộ Y tế.
Thành phố sẵn sàng kịch bản ứng phó cho mọi tình huống dịch bệnh.
Tập trung vào các hoạt động trọng tâm như triển khai tổ chức tiêm vaccine an toàn.
Cho tất cả trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi theo đúng quy định.
bàn hành chương trình phòng chống dịch covid mười chín năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Theo tinh thần nghị quyết số 38 nqcp của Chính phủ.
Triển khai đề án nâng cao năng lực Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố ban hành và triển khai chính sách đặc thù.
Về củng cố, nâng cao năng lực trạm y tế phường xã thị trấn.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và đến năm 2025, hỗ trợ cho tình nguyện viên tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
trên địa bàn thành phố, cập nhật bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo từng lĩnh vực phù hợp với yêu cầu phòng chống dịch trong tình hình mới.
Địa phương sẽ triển khai kế hoạch tạo lập hồ sơ sức khỏe điện tử.
Cho người dân trên địa bàn thành phố và tiếp tục chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.